Vào sáng ngày 8 tháng 5, một chiếc xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes CLA 250 do một nam lái xe điều khiển trên đường Tô Ngọc Vân ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đến đoạn ngõ 52 thì bất ngờ đâm trúng gốc cây và bốc cháy ở phần đầu.
Phát hiện sự việc, người dân quanh khu vực đã dùng bình cứu hỏa để dập lửa.
Công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng có mặt và hỗ trợ dập tắt hoàn toàn đám cháy và khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Rất may là lái xe đã kịp thoát ra ngoài nên không gây thương vong gì về người.